Nếu bỏ đi thì có ảnh hưởng đến hoạt động quản lý kinh tế xã hội hay không?
Chúng ta hãy cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Thúy Quỳnh để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Xin mời chị Thúy Quỳnh.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Thưa quý vị và các bạn, hiện chúng ta có gần 50 quỹ tài chính nhà nước ngoài ngân sách.
Nhưng có bao nhiêu quỹ hoạt động được đúng như mục tiêu, tôn chỉ đề ra khi thành lập?
Nên bỏ hay giữ quỹ nào đang là vấn đề được đặt lên bàn của chính phủ.
Theo báo cáo của Chính phủ tại phiên họp Ủy ban Thường vụ Quốc hội mới đây.
Hiện cả nước có 48 quỹ tài chính ngoài ngân sách, trong đó 28 quỹ ở trung ương và 20 quỹ ở địa phương.
Theo kế hoạch năm 2019, tổng số thu của các quỹ là 502,2 nghìn tỷ đồng.
Tổng số chi các quỹ là 434,1 nghìn tỷ đồng. Trích lệch thu chi trong năm của các quỹ là 68 nghìn tỷ đồng.
Kết dư các quỹ cuối năm 2019 khoảng 907,2 nghìn tỷ đồng.
Bên cạnh kết quả đạt được, việc hoạt động của các quỹ còn nhiều tồn tại.
Như chưa có các cơ quan cả ở trung.
Ương và địa phương được giao nhiệm vụ thống nhất quản lý các quỹ.
Đoàn giám sát của Quốc hội đề nghị bãi bỏ ngay đối với 6 quỹ.
Bao gồm Quỹ bảo trì đường bộ Trung ương, Quỹ phòng chống thiên tai.
Quỹ hỗ trợ việc làm ngoài nước, quỹ hỗ trợ sắp xếp và phát triển doanh nghiệp.
Quỹ hỗ trợ người nhiễm hivs, quỹ hỗ trợ các hoạt động ngoại giao phục vụ kinh tế.
Và quỹ hỗ trợ vận động cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Theo Bộ trưởng Đinh Tiến Dũng, trong quá trình tham gia với các bộ ngành.
Bộ Tài chính luôn đóng vai ông Mark khi gần như luật nào cũng có quỹ.
Kể cả ở luật phòng chống tác hại rượu bia.
Chúng tôi cũng không đồng tình về việc có quỹ.
Tới đây, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ ban hành nghị quyết tăng cường quản lý các quỹ tài chính ngoài ngân sách.
Trong đó giao cho chính phủ ra soát lại tất cả các quỹ.
Đánh giá tác động, hiệu quả của từng quỹ với tiêu chí cương quyết loại bỏ các quỹ không hoạt động.
Thưa tiến sĩ Vũ Đình Ánh, ông đánh giá như thế nào về đề xuất loại bỏ 6 quỹ tài chính ngoài ngân sách?
Trong đó có quỹ bảo trì đường bộ.
Rõ ràng tôi thấy rằng 6 quỹ này thì đều có tên tuổi và có ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Cho rằng đây là một cái việc làm cần thiết. Rõ ràng thì trong cái quá trình chúng ta quản lý nền kinh tế, cái việc mà chúng ta hình thành ra các cái quỹ tài chính nhà nước, ngân sách trong một cái thời gian vừa qua thì bên cạnh một số quỹ đã phát huy tốt cái chức năng, nhiệm vụ, cái vai trò của mình thì cũng có không ít các cái quỹ mà một là nó đã hoàn thành cái chức năng, cái nhiệm vụ của nó, hay là chúng ta gọi vui là cái sứ mệnh lịch sử, và do đó thì cũng đã đến lúc mà phải chấm dứt.
Cái vấn đề thứ hai nữa thì liên quan đến việc các cái quỹ tài chính nhà nước và ngân sách của chúng ta.
Rõ ràng thì nó làm mặc dù nó cũng có những cái vai trò nhất định.
Nhưng nó làm phân tán kể cả các cái nguồn thu cũng như là các cái nguồn chi của ngân sách nhà nước.
Trong cái bối cảnh là cái mối quan hệ giữa các quỹ này với các ngân sách nhà nước thì cũng chưa được luật hóa.
Và bản thân cái việc quản lý quỹ thì cũng còn gặp khá nhiều các cái vấn đề.
Vậy thì theo ông là việc cho phép thành lập rất nhiều quỹ như vậy.
Nhưng lại chưa có quy định thống nhất về mặt quản lý thì sẽ dẫn đến những hệ lụy như thế nào?
Chúng ta cũng chưa có các cái văn bản quy phạm pháp luật một cách đầy đủ và cụ thể.
Liên quan đến cái sự hình thành, vận hành, sử dụng cũng như là quản lý các cái quỹ này.
Do đó thì bản thân không chỉ là phân tán các cái nguồn lực tài chính.
Mà có quỹ còn quản lý theo mỗi một cái đơn vị quản lý, mỗi một cái bộ ngành quản lý.
Thì lại quản lý các quỹ theo cái cách thức của mình.
Kể cái bộ máy quản lý quỹ thì là vừa kiêm nhiệm vừa phát sinh thêm.
Và nó đi ngược lại với các cái quy tắc về cải cách hành chính.
Như vậy thì có thể nói là cái việc quản lý các cái quỹ tài chính nhà nước và ngân sách của chúng ta.
Nó không đi theo cái nguyên tắc quản lý tập trung thống nhất giống như là đối với quản lý ngân sách nhà nước.
Trong khi đó thì nó lại làm phân tán các nguồn lực và do đó thì nó cũng làm phân tán cả.
Cái vấn đề quản lý cái nguồn lực tài chính mà chúng ta có thể nói là cũng rất khó khăn mới huy động được.
Tới đây thì chính phủ sẽ tiến hành rà.
Soát lại toàn bộ hoạt động của các quỹ để có thể tiến tới loại bỏ hoặc là hợp nhất.
Nhưng mà theo ông thì việc bỏ quỹ nhưng mà chúng ta vẫn thu phí như là phí bảo trì đường bộ.
Thì liệu là có đem lại được cái hiệu quả tích cực hay là cải thiện tình hình như là chúng ta mong muốn hay không?
Và khi loại bỏ những quỹ này thì chúng ta sẽ tính toán đến quyền lợi của những người tham gia như thế nào?
Chúng ta phải thống nhất quản lý các cái quỹ tài chính nhà nước và ngân sách.
Tránh trường hợp là tùy tiện và cũng không loại bỏ trường hợp.
Tức là xảy ra các tình trạng là thất.
Thoát, tham nhũng hay là lãng phí.
Chúng ta phải rà soát cả và tất cả những cái nghĩa vụ về thu nộp ngân sách nhà nước.
Kể cả trực tiếp vào ngân sách nhà nước hay là vào các quỹ tài chính nhà nước và ngân sách.
Để làm sao mà chúng ta đánh giá được một cách chính xác nhất, thực tế nhất.
Cái gánh nặng mà các cái doanh nghiệp mà người dân phải chịu.
Ví dụ như là câu chuyện về quỹ bảo trì đường bộ hay là một cái quỹ cũng rất là lớn.
Thậm chí có những thời gian lên đến quy mô hàng ngàn tỷ như là quỹ bình ổn giá xăng dầu chẳng hạn.
Thì rõ ràng là.
Thay vì cái việc mà chúng ta sử dụng các cái quỹ quản lý tài chính nhà nước ngoài ngân sách như vậy.
Thì chúng ta có thể là xem xét xóa bỏ các cái quỹ này và dùng các cái công cụ khác.
Để thực hiện các cái chức năng nhiệm vụ mà cái quỹ này đã từng thực hiện.
Và tôi cho rằng cái đó nó quan trọng nhất là phải phù hợp với cái bối cảnh và cái điều kiện.
Cũng như là cái trình độ phát triển kinh tế xã hội của chúng ta trong cái giai đoạn tới đây.
Và đồng thời cũng phải phù hợp với các cái cam kết và cái hội nhập quốc tế.
Thì có như vậy các cái vai trò chức năng của các cái quỹ này.
Nó cũng sẽ tiếp tục được thực hiện nhưng mà không phải bằng các cái công cụ.
Mà rõ ràng chúng ta đánh giá là nó đã hết hiệu lực và hiệu quả.
Xin cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ Vũ Đình Ánh.
Thưa quý vị và các bạn, sắp xếp quỹ tài chính ngoài ngân sách đang là điều cần thiết hiện nay.
Khi mà số quỹ thì nhiều, nhưng số quỹ hoạt động hiệu quả và đúng mục tiêu ban đầu thì lại không cao.
Tuy nhiên, rà soát và hợp nhất sao cho đúng và cho chúng.
Để sau rà soát hợp nhất, các quỹ này thực sự đem lại lợi ích.
Thì lại là vấn đề không dễ dàng.
Khi mà nhiều quỹ trong số đó tồn tại lâu năm và có tên tuổi.
Tuy nhiên, điều mà người dân mong chờ nhất đó là hãy để từng đồng quỹ của người dân.
Được sử dụng đúng, tránh lãng phí và thiếu minh bạch.
Đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin phép được kết thúc.